Hưởng ứng ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, sáng nay Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Tại khu công nghiệp Thăng Long, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Cuộc diễn tập có sự tham gia của gần 2.500 người cùng 64 phương tiện các loại.
Của cảnh sát phòng cháy và chữa cháy, công an thành phố, sở y tế, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Tình huống giả định đặt ra là vào khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 10 đã xảy ra cháy.
Tại bơm dầu của nhà máy gia nhiệt của công ty trách nhiệm hữu hạn Meiko Thăng Long.
Đám cháy phát triển mạnh, nhanh chóng bao trùm toàn bộ phòng máy gia nhiệt.
Và có nguy cơ cháy lan sang các khu vực liền kề.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ tổ chức thoát nạn, tìm kiếm cứu nạn và chữa cháy ban đầu.
Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố huy động lực lượng, phương tiện đến đám cháy.
Tổ chức công tác tìm kiếm cứu người bị nạn và chữa cháy, huy động các đơn vị trên địa bàn.
Sử dụng các trang thiết bị chuyên dùng tham gia chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Sau khoảng 1 giờ thực hành chữa cháy, cứu nạn cứu hộ theo tình huống đã được đề ra.
Cuộc diễn tập đã kết thúc tốt đẹp, bảo đảm an toàn về người và phương tiện.
Đối với các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố nói chung thì là những cái cơ sở trọng điểm.
Mà cần phải được hết sức quan tâm.
Công tác phòng chống cháy nổ, phòng cháy chữa cháy cũng như là xử lý tình huống.
Nơi đây là những nơi mà tập trung nhiều lực lượng, người làm việc và tài sản có giá trị.
Chất cháy rất dễ cháy, nguy cơ cháy nổ tiềm ẩn rất cao.
Do đó khi tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tại các khu.
Công nghiệp thì nó có cái tác dụng trực tiếp đối với các cái cơ sở sản xuất.
Kinh doanh dịch vụ nói chung và nâng cao cái ý thức, cái trách nhiệm của cái khu công nghiệp.
Tôi nghĩ là sau cái sự kiện này thì chúng tôi sẽ rút được nhiều kinh nghiệm và công nhân.
Mình cũng có thêm cái ý thức trong công tác phòng cháy cháy và công việc phòng cháy cháy.
Nó sẽ tốt hơn về sau.
Trong 9 tháng đầu năm nay.
Cả nước xảy ra hơn 3.000 vụ cháy, khiến 75 người thiệt mạng, 143 người bị thương.
Thiệt hại về tài sản là hơn 1.500 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm ngoái, đáng tiếc là số vụ cháy tăng hơn 24.
Số người thiệt mạng tăng hơn 13%, thiệt hại về tài sản tăng hơn 20%.
Hơn một nửa số vụ cháy là do sự cố hệ thống điện và thiết bị điện.
Tiếp đó là sơ suất trong sử dụng lửa, xăng dầu, khí đốt và hóa chất.